Thưa quý vị, mới đây chuyên gia y tế tại Mỹ đã lên tiếng cảnh báo về hiện tượng.
Thời gian tái nhiễm COVID-19 đang ngày càng rút ngắn, có thể chỉ một tháng sau lần nhiễm đầu tiên.
Các nhà dịch tễ học cho biết thời gian tái nhiễm có thể ngắn hơn với các biến thể Omicron mới.
Phó giáo sư Jason Grindachuk, chủ nhiệm khoa nghiên cứu các loại virus mới nổi.
Tại Đại học Manitoba, Mỹ cho biết.
Các biến thể Omicron mới có khả năng vượt qua một số phản ứng miễn dịch sớm.
Điều đó có nghĩa là chúng ta không có mức độ bảo vệ chống lại sự lây nhiễm mà chúng ta đã có trước đó.
Phó giáo sư Kindrachuk giải thích, việc chúng ta nhiễm bệnh không có nghĩa ngày hôm sau.
Hệ thống miễn dịch của cơ thể sẽ hoạt động trở lại 100% hoặc đạt mức cao mà phải cần có thời gian.
Khi tiếp xúc với virus hoặc bị tái nhiễm hoặc bị nhiễm lần đầu tiên.
Sẽ mất thời gian để hệ thống miễn dịch của cơ thể phục hồi trở lại sau đó.
Cynthia Carr, nhà dịch tễ học và là người sáng lập EPI Research, cho biết.
Miễn dịch đối với COVID-19 tương tự như bệnh cảm lạnh thông thường.
Vì vậy, một người có thể bị nhiễm trùng nhiều lần.
Bà Carr khẳng định đây không phải là bệnh thủy đậu chỉ mắc một lần trong đời.
Theo bà Carr, càng nhiều người mắc bệnh càng có nguy cơ xuất hiện thêm nhiều biến thể của virus.

Nhà dịch tễ học này cũng khẳng định có khả năng tái nhiễm COVID-19 chỉ trong một thời gian ngắn sau lần mắc đầu tiên.
Khả năng này xảy ra trong trường hợp virus vẫn núp trong cơ thể người ở một tải lượng rất thấp.
Sau đó khi người bệnh suy giảm sức khỏe hoặc một số yếu tố nào đó khiến cho hệ miễn dịch suy yếu, virus lại nhân lên.
Các nhà dịch tễ học đều đồng ý rằng tiêm vaccine, đeo khẩu trang và tránh xa xã hội là cách bảo vệ tốt nhất để bạn không bị nhiễm COVID-19.
Vâng thưa quý vị, vậy là đã xuất hiện trường hợp F0 tái nhiễm Covid-19 chỉ sau một tháng khỏi bệnh và có thể sẽ còn ngắn hơn nếu virus corona tiếp tục tiến hóa.
Các chuyên gia đã khuyến cáo đây không phải là kiểu bệnh chỉ nhiễm một lần trong đời mà có thể tái nhiễm nhiều lần.
Do đó, trong bối cảnh thời gian tái nhiễm đang ngày càng rút ngắn như hiện nay, mặc dù đã khỏi Covid-19, quý vị cũng hãy chú ý bảo vệ sức khỏe của bản thân bằng các biện pháp.